Chỉ cần có tiền là được. Sau khi có thông tin tài khoản, Tú cùng đồng bọn đã làm hàng loạt các giấy tờ giả để thực hiện 5 vụ lừa đảo, rút được hơn 10 tỷ đồng của doanh nghiệp từ các ngân hàng khác nhau. Chỉ đến khi ổ nhóm này bị sa lưới thì đường dây bán thông tin tài khoản doanh nghiệp với sự tham gia của một số cán bộ ngân hàng mới bắt đầu lộ diện. Khi được mà anh Tú gửi những thông tin về doanh nghiệp bao gồm là tên công ty và mã số thuế thì em sẽ dùng những cái user của mình trong hệ thống nội bộ để tra soát, tra cứu những thông tin trên hệ thống, rồi sẽ dùng điện thoại chụp hình lại những cái thông tin đó rồi sẽ gửi cho anh Tú qua ứng dụng Telegram. Tổng cộng thì em đã cung cấp 54 thông tin của doanh nghiệp cho anh Tú và số tiền anh Tú chuyển cho em là 742 triệu. Theo lãnh đạo Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ, vụ án xảy ra lần này một lần nữa cảnh báo về kẽ hở trong quản lý giao dịch, quản lý tài khoản của hệ thống các ngân hàng tại Việt Nam. Các đối tượng sẽ không thể rút tiền nếu như phía ngân hàng và chủ tài khoản có sự trao đổi thông tin với nhau. Trong vụ án này thì cái sơ hở thì chúng tôi đã nói, nhưng hiện nay đối với ngành ngân hàng, ngoài cái việc đưa ra các cái quy định về quản lý chặt chẽ trong cái giao dịch thì cũng cần rất quan tâm đến vấn đề đạo đức của cán bộ. Hiện nay qua vụ án này chúng tôi đã chứng minh được là một số cán bộ của các chi nhánh ngân hàng đã bán cái thông tin tài khoản cho các cái đối tượng lừa đảo để họ sử dụng hoạt động phạm tội với tổng số lên đến hơn 50 cái tài khoản khác nhau. Thế và số tiền giao dịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có một tiền án về tội cố ý gây thương tích. Các doanh nghiệp, các cửa hàng kinh doanh vàng bạc bên cạnh rủi ro dễ bị lừa đảo vàng giả còn luôn phải đối mặt với nguy cơ cướp giật.
Thực tế trong thời gian vừa qua đã xảy ra không ít vụ án cướp cửa hàng vàng ngay giữa ban ngày với cách thức hết sức táo tợn.
Hiện đang là thời điểm giáp Tết, rất nhiều địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền đến các doanh nghiệp, người dân chủ động phòng ngừa tội phạm để kịp thời ngăn chặn, tránh để những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thời gian vừa qua, một số vụ cướp tiệm vàng xảy ra chủ yếu ở những cơ sở thuộc khu vực ngoại thành hay những cửa hàng nhỏ không có bảo vệ, khu vắng người qua lại.
Do đó, việc tuyên truyền về phương thức thủ đoạn, cách phòng ngừa đối với các đối tượng là một trong những việc làm quan trọng được Công an huyện Sóc Sơn đặc biệt quan tâm.
Gia đình đã trang bị toàn bộ đầy đủ các hệ thống camera, rồi báo động và toàn bộ hệ thống an ninh, cũng như cái việc mà thuê bảo vệ chuyên nghiệp 24/24.
gia đình đã trang bị toàn bộ đầy đủ các hệ thống camera rồi báo động và toàn bộ hệ thống an ninh cũng như việc thuê bảo vệ chuyên nghiệp